Trong các ngày 14 và 15 tháng 11 tại Geneva, Thụy Sĩ, đoàn công tác do Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã trình bày báo cáo quốc gia lần thứ nhất của Việt Nam.
Đối với việc thực thi Công ước Liên Hợp Quốc về chống tra tấn, trừng phạt tàn bạo.
Vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người, còn gọi là Công ước chống tra tấn.
Báo cáo trước Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc, Thượng tướng Lê Quý Vương đã nhấn mạnh.
Những thành tiệu nổi bật của Việt Nam trong phòng chống tra tấn và cập nhật những thông tin mới của năm 2000.
Trong đó nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam đã triển khai việc thực thi công ước trên toàn quốc.
Ban hành đề án phổ biến nội dung Công ước và pháp luật Việt Nam về chống tra tấn.
Nhằm nâng cao nhận thức hiểu biết của người dân.
Bộ Công an Việt Nam cũng đã triển khai thí điểm việc tổ chức ghi âm, ghi hình trong tố tụng hình sự.
Tại 45 cơ sở và coi dữ liệu này là một phần của hồ sơ vụ án hình sự.
Tăng cường giáo dục đạo đức công vụ, đạo đức nghề nghiệp cho cán bộ thực thi trong các lĩnh vực liên quan.
Xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm có liên quan đến tra tấn.
Thứ trưởng Bộ Công an Thượng tướng Lê Quý Vương khẳng định.
Cam kết mạnh mẽ của nhà nước Việt Nam trong việc tôn trọng và bảo vệ quyền con người.
Tiến hành những bước đi chất lượng, vững chắc trong ngăn ngừa và trừng trị mọi hành vi vi phạm quyền con người nói chung.
Và có liên quan đến tra tấn nói riêng, góp phần triển khai thực hiện có hiệu quả Công ước chống tra tấn.
Phù hợp với điều kiện tình hình thực tế của Việt Nam.